Còn công an thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước đang tạm giữ hình sự đối tượng Đặng Văn Vũ, 25 tuổi.
Trú xã Hương Văn, huyện Hương Trà, tỉnh Thừa Thiên Huế về hành vi cướp giật tài sản.
Trên đoạn đường DT 741 chạy qua địa bàn ấp 1 xã Tiến Hưng, thành phố Đồng Xoài, xảy ra vụ cướp giật tài sản.
Một phụ nữ đang lưu thông bằng xe máy thì bất ngờ bị một đối tượng đi xe mô tô từ phía sau.
Vượt lên áp sát giật chiếc điện thoại chị để trong túi quần sau.
Công an thành phố Đồng Xoài đã chỉ đạo đội cảnh sát hình sự nhanh chóng vào cuộc tổ chức truy xét nhanh đối tượng gây án.
Sử dụng các biện pháp nghiệp vụ kết hợp với công tác vận động quần chúng nhân dân, nêu cao tinh thần cảnh giác, phát hiện tố giác tội phạm.
Sau 6 giờ truy xét, các cán bộ đã xác định và thực hiện lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp đối với Đặng Văn Vũ.
Tại cơ quan công an, Vũ đã khai nhận toàn bộ hành vi cướp giật tài sản của mình.
Sau khi cướp được điện thoại, Vũ đem đi bán được 2,7 triệu đồng.
Được biết Vũ là đối tượng nghiện ma túy, không có nghề nghiệp ổn định và đã có tiền án về tội trộm cắp tài sản.